Sinh năm 1982, chuyên viên phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương. 3. Nguyễn Hữu Khải, sinh năm 1977, trưởng phòng kinh doanh mua điện, Công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện.